Bộ Y tế phối hợp với Đài Tiếng Nói Việt Nam, kênh VOV2, Sở Y tế Hà Nội, Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội.
Trung tâm Truyền thông Giáo dục Sức khỏe Trung ương sản xuất và cho ra mắt các sản phẩm audio về khuyến cáo.
Thông điệp truyền thông phòng chống dịch COVID-19 để phổ biến đến người dân qua hình thức phát thanh.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 10 sản phẩm audio khuyến cáo được thực hiện.
Gồm hướng dẫn cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú, khuyến cáo chung phòng dịch, khuyến cáo phòng dịch cho người cao tuổi.
Cần làm gì khi có biểu hiện sốt, ho, đau họng, khó thở, hướng dẫn sử dụng khẩu trang vải, khẩu trang y tế.
Hướng dẫn rửa tay, khuyến cáo tại trường học, khuyến cáo cho người điều khiển phương tiện giao thông công cộng.
Khuyến cáo cho người tham gia phương tiện giao thông công cộng, cẩm nang 10 câu hỏi đáp về COVID-19.
Bộ Y tế cũng đang phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông gửi các audio này đến hệ thống Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Trung tâm Y tế Dự phòng, Sở Thông tin và Truyền thông 63 tỉnh, thành phố để đăng tải trên hệ thống loa phát thanh, đài tiếng nói địa phương.